Tại nhiều nước châu Á, Tết Nguyên đán là dịp nghỉ lễ quan trọng nhất trong năm như Trung Quốc, Malaysia, Indonesia hay Hàn Quốc.
Và ngay thời điểm này thì không khí chào đón năm mới đã tràn ngập mọi nẻo đường.
Nhân dịp năm mới năm 2023 và Tết cổ truyền của Việt Nam, lãnh đạo nhiều nước, chính đảng và tổ chức quốc tế đã gửi thư thiệp chúc mừng tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trong thư chúc mừng gửi Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Thongloun Sisoulith đánh giá cao và nhiệt liệt chúc mừng những thắng lợi vẻ vang.
Cũng như những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử mà nhân dân Việt Nam đã giành được trong sự nghiệp cách mạng của mình.
Và tin tưởng chắc chắn rằng dưới sự lãnh đạo đúng đắn và sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam, nhân dân Việt Nam anh em sẽ tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn nữa.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Thonglun Sisulit nhấn mạnh.
Mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Lào Việt Nam đang tiếp tục được củng cố và tăng cường.
Ngày càng phát triển đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc và chân thành tới Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam anh em.
Đã luôn dành cho Đảng, Nhà nước Lào sự ủng hộ, giúp đỡ to lớn, quý báu, hiệu quả và kịp thời trên tinh thần đồng chí anh em.
Thủy chung trong sáng trong suốt thời gian qua.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Thonglun Sisulit chúc mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện.
Giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Lào, Việt Nam mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Như vậy là chúng ta đã bước sang năm mới Quý Mão và đêm qua hẳn là quý vị đã có một đêm giao thừa ấm áp và ý nghĩa.
Bên những người thân yêu của mình rồi phải không ạ?
Vâng, và ai đó đã nói rằng Tết chỉ bắt đầu khi bạn đã trở về và để đường về được bình an.
Có sự góp sức của những người ứng trực làm nhiệm vụ trong suốt đêm giao thừa, trong đó có các chiến sĩ công an nhân dân.
Ngay sau khi kết thúc màn bắn pháo hoa, 15 tổ liên ngành 141 đã liên tục được công an thành phố tổ chức.
Tại các tuyến đường trọng điểm trên địa bàn thủ đô.
Ngoài công tác hướng dẫn phân luồng giao thông, lực lượng này còn xử lý nghiêm các vi phạm.
Chúng tôi sử dụng lực lượng 141, ngoài ra thì phối hợp với cả lực lượng công an quận huyện.
Có những cái điểm chốt chặn.
Để khi mà có những hiện tượng người điều khiển phương tiện có những hiện tượng lạng lách đánh võng hay đua xe trái phép.
Chúng tôi đã kịp thời xử lý.
Ngoài ra thì phòng giao thông công an thành phố Hà Nội chúng tôi còn phối kết hợp với cả phòng cảnh sát hình sự.
Lực lượng cảnh sát cơ động trong tổ 141 để trấn áp ngay đối với những cái hành vi của người điều khiển phương tiện gây nguy hiểm cho xã hội.
Bên cạnh đó, để đảm bảo an toàn cho người dân đi lễ đầu năm, các tổ tuần tra như thế này.
Đã liên tục được lực lượng cảnh sát cơ động công an thành phố triển khai.
Theo ghi nhận thực tế, chủ yếu các vi phạm liên quan đến mũ bảo hiểm, đối tượng vi phạm chủ yếu là thanh thiếu niên.
Lực lượng công an 30 quận huyện thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng triển khai các biện pháp phòng chống đua xe trên địa bàn thủ.
Lực lượng cảnh sát cơ động cũng đã có phương án là bố trí các tổ tuần tra ở trên khắp các địa bàn.
Khép kín trên địa bàn, phối hợp với các lực lượng khác như giao thông.
Đấy là kiên quyết trấn áp những hành vi.
Vi phạm gây rối trật tự công cộng và những hành vi vi phạm pháp luật khác.
Phối hợp với các lực lượng để giải quyết theo quy định.
Thêm một mùa xuân nữa đã đến, những chiến sĩ công an lại có thêm một đêm thức trắng để cùng nhau hoàn thành nhiệm vụ.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn, phục vụ người dân du xuân đón Tết bình an.
Quý vị thân mến, Tết không chỉ là lúc để.
Ta lắng lòng mình, chiêm nghiệm những gì đã qua, mà Tết còn có nghĩa là hy vọng.
Bởi vậy mà trong khoảnh khắc giao thời của đất trời, của năm cũ và năm mới.
Thì mỗi người đều tự dành cho mình mong ước về những điều tốt đẹp cho bản thân, cho gia đình và cho cả cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy là chúng ta đã bước sang năm mới Quý Mão 2023.
Sau 2 năm chịu ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19.
Thì năm nay người dân cả nước được đón năm mới trong không khí vui tươi, rộn ràng hơn.
Và nhân dịp năm mới.
Xin kính chúc quý vị năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý.

Còn riêng với những người lính công an nhân dân, đón Tết gắn với những nhiệm vụ đặc biệt.
Mong ước của những người chiến sĩ gắn liền với bình an của nhân dân.
Tất cả mọi người có thật nhiều sức khỏe, cùng nhau đoàn kết và nỗ lực khắc phục mọi khó khăn để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tôi muốn bản thân có thật nhiều sức khỏe.
Để hoàn thành tốt các nhiệm vụ.
Mà cấp trên giao phó.
Đó là những ước nguyện nhỏ bé, đại diện cho hơn 90 triệu người Việt Nam về một năm mới bình an.
Những kỳ vọng về một năm mới tốt lành, khởi sắc toàn diện trên mọi lĩnh vực.
Sẽ trở thành hiện thực khi có sự chung sức đồng lòng của đất nước.
Một năm mới bình an cho tất cả mọi người.
Một năm mới với rất nhiều may mắn, cơ hội thành công và đặc biệt là sức khỏe.
Đó cũng là mong ước của người dân trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Và đêm qua, trong thời khắc chuyển giao năm mới, khi tiếng pháo hoa vang lên.
Cũng là lúc nhiều người ước nguyện những điều tốt đẹp cho năm mới với thật nhiều yêu thương gửi trao.
Như vậy là người dân tại thành phố Đà Nẵng đã chính thức chào đón năm mới 2023.
Bằng những màn trình diễn pháo hoa đầy sắc màu và tỏa sáng trên bầu trời thành phố Đà Nẵng.
Như mang theo bao ước vọng về một năm mới đầy bình an và gặp nhiều thắng lợi mới.
Năm nay Đà Nẵng tổ chức bắn pháo hoa tại ba địa điểm.
Cầu Trần Thị Lý, trung tâm hành chính huyện Hòa Vang và quận Liên Chiểu.
Để người dân được hòa chung niềm vui trong năm mới.
Đón năm mới giữa thời khắc đặc biệt, ai trong mỗi chúng ta cũng có nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau.
Nhưng đều kỳ vọng về một Quý Mão bình an, hạnh phúc và hoàn thành những dự định đang ấp ủ.
năm nay đầy bình an hạnh phúc và hòa chung niềm vui trong năm mới
để mọi người biết đầy bình an hạnh phúc và hòa chung niềm vui trong năm mới
Mọi người dân Việt Nam đều sức khỏe và có một cuộc sống sung túc hơn năm 2022.
Trong cái không khí náo nhiệt như này thì cũng rất là xúc động.
Mong một năm mới nhiều sức khỏe và bình an để bù đắp cho mấy cái năm dịch vừa rồi.
Con mong muốn là năm sau là.
Học tập là kết quả là tốt đẹp hơn, may mắn hơn.
Con mong là gia đình con là sức khỏe, mọi người xung quanh sức khỏe.
Chúc mừng năm mới.
Tết đến xuân về là dịp để mọi người trao nhau những lời chúc mừng năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý.
Kèm theo đó một phong bao lì xì đỏ tươi chất chứa tình cảm giữa người cho và người nhận.
Đặc biệt giữa các thành viên trong gia đình với ước vọng gửi đến nhau những lời chúc bình an cho năm mới.
Theo truyền thống của gia đình, những ngày mùng 1 Tết, vợ chồng chị Nguyễn Hải Yến sẽ đưa con về thăm chúc Tết bố mẹ.
Cùng với những lời chúc mừng năm mới, còn có những phong bao lì xì xanh đỏ để mừng tuổi cho ông bà, bố mẹ và các cháu.
Đi lì xì các em bé nhỏ hơn hoặc là cũng có được nhận lì xì từ người lớn.
Mình thấy hiện nay Tết thì cái phong tục truyền thống.
Lì xì vẫn diễn ra cũng như mọi năm thôi, cũng không có gì thay đổi.
Và thường thì lì xì là mọi người sẽ mừng tuổi bằng tiền.
Bên cạnh đó, lì xì online cũng đang là xu hướng được giới trẻ sử dụng trong 3 năm gần đây.
Những con số mang ý nghĩa may mắn khó có thể cụ thể hóa bằng tiền mặt.
Thì nay chị Quỳnh có thể lì xì dễ dàng cho người thân và bạn bè của mình.
Hình thức lì xì online thì ngày càng phổ biến.
Và với công nghệ phát triển hiện nay thì lì xì Tết thực sự dễ dàng.
Dù mọi người đang bất cứ nơi đâu.
Và một trong những lợi thế mà em nghĩ là em khá thích của việc lì xì online đó là.
em có thể dành tặng cho người thân và bạn bè của mình những con số may mắn như là tám trăm tám mươi tám nghìn sáu trăm sáu mươi sáu
Theo các chuyên gia văn hóa, phong tục lì xì ngày Tết luôn mang đậm nét đẹp truyền thống văn hóa dân tộc.
Bản chất của việc lì xì không nằm ở số tiền mà ở ý nghĩa tinh thần tốt đẹp.
Và là lời chúc may mắn của người lớn đến với trẻ con và lời chúc sức khỏe của người trẻ đến người già.
Tuy nhiên hiện nay, phong tục mừng tuổi cũng tồn tại một số biến tướng.
Làm lệch lạc ý nghĩa nhân văn của truyền thống này.
Lợi dụng cái nét đẹp văn hóa truyền thống nó đi ngược lại với những cái giá trị mà tôi vừa nói.
Chẳng hạn như lì xì mà nó như là một cái thứ gọi là đút lót.
Và đút lót cho những người mà người ta cần cầu cạnh một cái gì đó.
Chủ yếu là trong làm ăn hay trong quan hệ.
Nào đó, chẳng hạn lên chức lên quyền, cầu danh cầu lợi.
Và cái đó có thể nói nó là cái trái ngược với lại cái điều tốt đẹp.
Trao nhau những phong bao lì xì không chỉ là cách gửi gắm những lời chúc tốt đẹp cho nhau.
Vào dịp Tết đến xuân về mà còn thể hiện nét văn hóa truyền thống được gìn giữ qua bao đời nay.
Dù theo cách truyền thống hay được thay đổi cho thích ứng với thời đại thì phong tục này vẫn còn nguyên nét đẹp, mang lại niềm vui.
Sự hứng khởi cho cả người trao và người nhận khi đất trời vào xuân.